Quá trình xác minh, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp xác định vụ việc bé trai 10 tuổi rơi xuống trụ bê tông là tai nạn lao động và không có dấu hiệu tội phạm nên không khởi tố vụ án.
Người phát ngôn Công an tỉnh Đồng Tháp còn cho rằng khi vụ việc được xác định không có dấu hiệu hình sự, thanh tra ngành lao động sẽ kiểm tra, kết luận mức độ của vụ tai nạn.
Khi đó, cá nhân hay tổ chức gây ra tai nạn sẽ chịu những chế tài hành chính và trách nhiệm dân sự với nạn nhân.
Về kinh phí trong quá trình cứu hộ, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Tháp cho biết sẽ do nhà thầu thi công chịu và chi trả.